Năm 2018, thành phố Hồ Chí Minh đã có hơn 200.000 lượt người dân tham gia hiến máu cứu người với hơn 300.000 đơn vị máu.
Lực lượng sinh viên, học sinh thành phố tham gia hiến máu nhiều nhất, chiếm tỷ lệ hơn 68% trong tổng số người tình nguyện hiến máu.
Ngoài ra còn tham gia vào nhiều đội hình sơ cấp cứu và phòng chống thảm họa trên địa bàn dân cư, các doanh nghiệp, trường học.
Góp phần cứu chữa hàng ngàn bệnh nhân và những trường hợp khẩn cấp nhằm khắc phục tình trạng thiếu máu cho cấp cứu.
Và điều trị người bệnh trong thời gian trước, trong và sau Tết Kỷ Hợi 2019.
Hội Chữ thập đỏ Tp Hcm kêu gọi người dân tiếp tục hưởng ứng tham gia các phong trào.
Đầu xuân hiến máu cứu người, sẻ chia giọt máu hồng đang được tổ chức tại các địa phương, đơn vị trên địa bàn thành phố.